Thưa quý vị, một xưởng giặt công nghiệp trái phép trên diện tích hàng trăm mét vuông đất tại xóm Cừ Keo, xã Kim Sơn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Ngang nhiên hoạt động giữa khu dân cư đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân.
Điều đáng nói, dù lực lượng chức năng đã có văn bản yêu cầu dừng toàn bộ hoạt động.
Nhưng cơ sở này vẫn lén lút vận hành trong thời gian dài như thách thức các cấp chính quyền và gây ra nhiều bất ổn cho người dân địa phương.
Là người dân sinh sống nhiều năm tại xóm Cừ Keo, xã Kim Sơn, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Anh Định quá bất ngờ khi một xưởng giặt công nghiệp trái phép mọc lên ngay sát vách tường nhà mình.

rồi lúc đó đốt lò dùng rẻ rách và than bụi hết xung quanh hàng xóm
Mới nghỉ. Cái lúc máy vắt nó vắt ấy làm rung hết cả nhà sát vách, như cái trụ điện của nhà, trụ cổng của nhà tôi kia là nó rung bần bật lên. Rồi là cái lúc mà đốt lò thì dùng cái giẻ rách và than bụi hết xung quanh hàng xóm. Mùi cực kỳ ác rồi, đấy, một bụi.
Thế do đó lại cái này nó phải có nhiều clo, lại nhiều cái phần axit nhiều để nó mới giặt được cái trắng được.
Do đó bốc mùi rất là ghê, nước chảy toàn bộ ra cống này.
Phản ánh lên các cấp chính quyền, xưởng giặt phải đóng cửa.
Thế nhưng, thời gian gần đây, xưởng giặt này tự ý hoạt động trở lại và tiếp tục gây ô nhiễm môi trường.
Đặc biệt theo phản ánh, khi người dân có ý kiến nhắc nhở thì đã bị vấp phải những hành vi côn đồ của chủ xưởng. Làm vụng làm trộm bắt đầu ra đóng cửa vào này. Khóa cửa vào này. Mày cứ làm đây. Coi thường.

Xã tao lo hết rồi. Mời công an xuống, công an đứng ở ngoài này lập biên bản.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Xưởng giặt cửa đóng then cài nhưng vẫn có thể nghe rõ tiếng máy chạy phía trong.
Đây cũng là cách chống đối để hoạt động trái phép mà lực lượng chức năng của Ủy ban Nhân dân xã Kim Sơn chưa có cách giải quyết triệt để.
Chúng tôi cũng đã rất nhiều lần chỉ đạo ban công an, công an xã cùng với cán bộ phụ trách môi trường xuống lập biên bản rất nhiều lần rồi.
Nhưng mà họ vẫn cứ lén lút hoạt động.
Nghĩa là khi mà mình xuống thì họ lại dừng máy không hoạt động nữa mà không hiểu sao.
Cứ chuẩn bị xã có người xuống kiểm tra kể cả đột xuất.
Thế nhưng mà cứ khóa trái cửa và xong và dừng hoạt động.
Xã thì không hề có một cái gì là bao che cho hoạt động này gì cả.
Vì đây nó là vấn đề dân sinh bức xúc.
Rất nhiều đơn thư của nhân dân gửi ra rồi.
Xã cũng có rất nhiều các biện pháp mạnh tay.
Sau ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ tiếp tục có những biện pháp mạnh hơn.
Xuống tiếp tục xuống kiểm tra yêu cầu dừng hoạt động.
Một công trình xây dựng trên đất nông nghiệp.
Sử dụng sai mục đích, gây ô nhiễm môi trường và tạo ra những dư luận xấu trong quần chúng nhân dân.
Thế nhưng không hiểu vì sao xưởng giặt này vẫn ngang nhiên tồn tại.
Dư luận tại địa phương lo ngại vì sao các cấp chính quyền lúng túng trong việc xử lý.
Liệu do năng lực quản lý hay có những khuất tất gì phía sau?
Đây có lẽ là điều chính quyền cấp trên.